Vâng thưa quý vị, thực tế này thì đang đặt ra vấn đề cấp bách là cần phải có phương án ứng phó lâu dài để tránh các sự cố đáng tiếc có thể xảy ra.
Vào mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, ông Nguyễn Xuân Anh, Viện trưởng Viện Vật lý Địa cầu sẽ có những phân tích cụ thể.
Trước tiên xin mời quý vị cùng theo dõi một clip ngắn ngay sau đây.
Theo thông tin từ Viện Vật lý Địa cầu, từ năm 1903 đến năm 2020, huyện Con Plong chỉ xảy ra 33 trận động đất với cường độ không mạnh.
Nhưng từ năm 2021 đến nay, số trận động đất xảy ra ở địa bàn này tăng bất thường với 169 vụ được ghi nhận.
Đặc biệt, những ngày gần đây có những trận động đất mạnh.
Cụ thể, động đất xảy ra ngày 15 tháng 4 có cường độ 4.1 độ Richter, ngày 18 tháng 4 có cường độ 4.5 độ Richter, ngày 18 tháng 4 có cường độ 4.5 độ Richter.
Các trận động đất liên tiếp xảy ra từ tháng 3 năm 2021 đến nay cũng là thời điểm hồ thủy điện Thượng Kon Tum bắt đầu tích nước.
Vâng thưa ông, thì những ngày vừa rồi dư luận đặc biệt quan tâm đến vụ động đất ở huyện Kon Plông, tỉnh Kon Tum.
Vậy thì ông có thể chỉ ra những nguyên nhân mà gây ra vụ động đất vừa rồi ạ?
Có thể thấy là trong cái Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam thì quan trắc cái hoạt động động đất ở Việt Nam.
Từ những năm 1903 đến năm 2020 thì chỉ có ba mấy trận động đất ở khu vực.
Trong đấy trận lớn nhất là
Sau đấy thì cách đây độ khoảng tháng 4 năm ngoái đến nay thì đã có gần 180 trận.
Cho đến thời điểm này có thể thấy cái lượng trận động đất tăng lên và đặc biệt có một trận là 4.5.
Thì cái đấy bước đầu đánh giá là động đất kích thích.
Thì các quan sát là như thế.
Thực ra thì theo cái quy định ấy, thì là thông thường một cái công trình thủy điện bất kỳ với một cái hồ.
Có dung tích lớn.
Thông thường người ta sẽ phải thực hiện cái việc là khảo sát địa chấn, đánh giá và đưa ra cái tiêu chuẩn mức độ kháng chấn.
Ví dụ cái khu vực đó thì cái hoạt động động đất là như thế này.
Thì đối với cái hồ như vậy thì chúng ta phải đánh giá được cái mức độ hoạt động động đất và đưa ra cái kháng chấn cho chính cái đập hồ thủy điện đó.
Để khi mà động đất xảy ra thì cái hồ đó có khả năng chịu đựng.
Thông thường là cái việc khảo sát địa chấn công trình ấy là thực hiện trước.
Sau đó khi mà triển khai xây dựng cái công trình đó thì người ta sẽ phải thực hiện cái quan trắc về động đất và đưa ra những cái đánh giá.
Tức là mình giải thích như này nhá.
Tức là khi mà một cái công trình thủy điện xây dựng thì theo yêu cầu kỹ thuật đấy là phải thiết kế kháng chấn.
Và thiết kế kháng chấn có nghĩa là phải khảo sát địa chất, khảo sát địa chấn.
Xem là khu vực đó có hoạt động động đến mức nào.
Nếu hoạt động động đất đến mức nào thì sẽ thiết kế kháng chấn phù hợp để cái hồ đấy đảm bảo an toàn.
Chính đấy là cái việc mà cần phải làm trước khi mà xây dựng cái đập hồ thủy điện đó.
Như ông đã vừa chỉ ra những nguyên nhân thì trong đó có nguyên nhân là do động đất kích thích và có liên quan đến.
Cái hoạt động động đất nó xảy ra so với trước đây là bất thường.
Và cái nguyên nhân ban đầu các nhà khoa học đưa ra ấy, thì nó có thể liên quan đến động đất kích thích hồ chứa.
Thì cho đến nay mà nói thì Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam cũng đã làm việc rất nhiều lần.
Những cái trường hợp xảy ra ví dụ như ở Sơn La, ở hồ thủy điện Hòa Bình và gần đây nhất là hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Thì cũng đã xảy ra những cái hiện tượng động đất kích thích như vậy.
Thì với cái tiếp cận cái động đất kích thích thì chúng ta phải thiết lập ngay một cái mạng trạm quan trắc ở địa phương.
Để mà quan trắc và có những cái số liệu cần thiết phục vụ thông tin về những cái hoạt động động đất đấy.
Và đưa ra những cái cảnh báo, dự báo để phục vụ cho các cơ quan quản lý có những cái giải pháp để xử lý những cái trận động đất như vậy.
Có thể nói là động đất kích thích thì nó xảy ra ở khá nhiều hồ thủy điện ở trên thế giới.
Và cái hoạt động, cái độ lớn của cái động đất kích thích đấy rất quan trọng.
Ví dụ như hồ thủy điện Sông Tranh thì chúng ta đã quan trắc là độ lớn là 4.
Thế thì ở đây rất quan trọng là phải đánh giá được cái mức độ hoạt động động đất đến mức nào.
Ví dụ như là cái trận vừa qua là 4.5, tuy nhiên thì liệu có những trận mạnh hơn hay không?
Và mạnh thì mạnh đến bao nhiêu.
Thì cái đó rất quan trọng và ngay lập tức là chúng ta phải thiết lập cái hệ thống quan trắc địa phương.
Với những cái khảo sát nghiên cứu thì mới có thể đưa ra câu trả lời chính xác cho khu vực.
Và cái mức độ ảnh hưởng ấy chính là đánh giá được cái độ lớn cực đại động đất ở khu vực đó.
Được biết là từ năm 2021 đến nay thì đã xảy ra hơn 100 vụ động đất tại tỉnh Kon Tum rồi.
Ông có nghĩ rằng điều này rất đáng lo ngại hay không?
Hiện nay mà nói thì Viện Vật lý Địa cầu, Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam đang cho một số đoàn khảo sát khu vực.
Và thiết lập mạng trạm quan trắc. Thì mạng trạm quan trắc đấy là khả năng gồm có 8 trạm.
Và khi như vậy thì chúng ta có thể quan trắc được cái hiện tượng hoạt động động đất và những cái động đất nhỏ.
Cũng như tất cả các hoạt động đấy thì sẽ nghiên cứu cái mối liên quan giữa hoạt động động đất và các hoạt động khác.
Ví dụ như tích nước hoặc vân vân.
Thì từ đấy chúng ta đưa ra được những quy luật và đánh giá, và từ đấy thì mới có những cái giải pháp tiếp theo.
Cái động đất vừa rồi là 4.5 thì có thể thấy là đây.
Đây là cái động đất nếu mà theo như cái mức độ ấy thì nó mới là ở mức nhẹ. Đấy.
Thế còn từ 5 đến 6 thì động đất đấy là động đất trung bình.
Mà từ 5 đến 6 động đất trung bình thì mới bắt đầu có khả năng gây thiệt hại đối với những công trình nhà cửa.
Ông có nghĩ rằng là động đất ở tỉnh Kon Tum thì có thể xảy ra độ mạnh hơn hay không ạ?
Có thể thấy là cái bước đầu mà đánh giá ấy, thì chúng tôi ở cái khu vực này.
thì chúng tôi đưa ra cái đánh giá
Đánh giá là động đất có thể đến 5 và 5,5.
Tuy nhiên thì đấy là cái bước đầu đánh giá.
Còn lại chúng ta phải tiến hành cái khảo sát chuyên sâu.
Đồng thời thiết lập cái mạng trạm quan trắc thì mới đánh giá chính xác cái mức độ hoạt động động đất ở khu vực.
Và đấy đưa ra cái mức cao nhất để phục vụ cho cái công việc cảnh báo cũng như là các công việc khác.
Để mà phòng tránh những rủi ro do động đất gây ra.
Liệu rằng chúng ta có dự báo được về độ lớn hay là thời gian xảy ra động đất không thưa ông?
Có thể thấy là như thế này.
Tức là cái dự báo về độ lớn ở một khu vực thì có khả năng dự báo được.
Chẳng hạn một cái khu vực A này, khu vực B này thì mình có thể dự báo được cái độ lớn.
Tuy nhiên cái thời điểm xảy ra động đất thì rất khó.
Và ngay cả trên thế giới thì người ta cũng không thể làm được cái dự báo ở thời điểm nào xảy ra động đất.
Mà chỉ có thể là đưa ra cái độ lớn.
Và cái độ lớn đây thì cũng rất quan trọng.
Bởi vì là mình biết được cái độ lớn bao nhiêu để mà.
Di rời dân hoặc có những cái biện pháp phù hợp, xây dựng những công trình kháng chấn phù hợp.
Với cái hoạt động động đất ở khu vực đấy.
Chẳng hạn như ở Tây Bắc chẳng hạn, động đất lên đến 7.
Nhưng ở khu vực Tây Nguyên có thể lên đến 5 và 5,5.
Tức là nó nhỏ hơn.
Tuy nhiên thì tất cả các khu vực đó thì đều phải quan trắc, đều phải có những cái nghiên cứu.
Để đánh giá xem là cái hoạt động động đất nó ở mức nào.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.